Tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng, Ban Tổ chức Trung ương phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ Chính trị khóa 12 về việc chỉ định Đảng ủy Công an Trung ương.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tới dự và chỉ đạo có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư.
Đồng chí Trần Đại Quang, Chủ tịch nước, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cùng các đồng chí lãnh đạo các cơ quan ban ngành trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2015-2020 do Bộ Chính trị chỉ định gồm 16 đồng chí.
Ban Thường vụ Đảng ủy gồm có 7 đồng chí, trong đó có 3 đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ.
Đây là lần đầu tiên trong các nhiệm kỳ, Tổng Bí thư tham gia Đảng ủy và Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Mục tiêu của Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ này tiếp tục quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm túc đường lối.
Chủ trương của Đảng, trọng tâm là nghị quyết đại hội lần thứ 12, chú trọng cụ thể hóa đường lối.
Chủ trương, chính sách Đảng, Nhà nước, ban hành các nghị quyết chỉ thị để lãnh đạo.
Chỉ đạo toàn diện các mặt công tác công an. Nâng cao năng lực nắm tình hình, phân tích, đánh giá.
Dự báo chiến lược, nhận diện sớm các nguy cơ đe dọa an ninh quốc gia để kịp thời tham mưu với Đảng.
Nhà nước về đường lối chủ trương, chính sách, pháp luật về bảo đảm an ninh trật tự.
Trong đó đặc biệt coi trọng và tập trung xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương, các tổ chức đảng trong công an.
Nhân dân và lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, tuyệt đối trung thành với Đảng và Tổ quốc.
Có năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu cao, đủ sức hoàn thành xuất sắc chức năng, nhiệm vụ được giao trong mọi tình huống.
Tiếp tục xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đi nhanh vào hiện đại trong những lĩnh vực cần thiết.